Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm, thời gian qua các xã trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã ưu tiên dành nguồn lực thực hiện tiêu chí giao thông trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, toàn tỉnh có 111 trong tổng số 116 xã đạt tiêu chí về giao thông, 100% số xã có đường giao thông đến trung tâm xã.
Toàn tỉnh Lâm Đồng đã đầu tư xây dựng được gần 2.000 km đường giao thông, trong đó xây mới 705 km, sửa chữa nâng cấp 1.200 km với tổng kinh phí đầu tư trên 3.000 tỷ đồng.
Hiện mạng lưới giao thông nông thôn trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 7.000 km, trong đó tỷ lệ cứng hóa đạt trên 82%, 100% số xã có đường giao thông đến trung tâm xã, trên 95% xã đạt tiêu chí về giao thông.
Để từng bước hoàn thiện, nâng cao chất lượng hệ thống đường giao thông nông thôn, hiện địa phương đang tiếp tục chú trọng và ưu tiên huy động các nguồn vốn, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân đóng góp tiền, công lao động để thực hiện có hiệu quả đề án đường giao thông trên địa bàn.